Sáng nay mùng 3 tháng 8 tại Hà Nội, Quân chủng Phòng không Không quân đã tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ lần thứ 10, nhiệm kỳ năm
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội.
Phát biểu tại đại hội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nhấn mạnh.
Yêu cầu trong nhiệm kỳ tới, Quân chủng Phòng không Không quân cần chú trọng thực hiện quyết liệt và đồng bộ 5 nội dung chủ yếu.
Trong đó tập trung lãnh đạo xây dựng quân chủng vững mạnh toàn diện, làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước, Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng.
Trong việc điều chỉnh biên chế, xây dựng lực lượng bảo đảm tinh gọn mạnh, nâng cao chất lượng nghiên cứu, nắm dự báo chính xác tình hình, âm mưu hoạt động chống phá.
Xác định rõ đối tác, đối tượng tác chiến của bộ đội phòng không không quân để xây dựng phương án, kế hoạch tác chiến chính xác kịp thời, không ngừng hoàn thiện thế trận tác chiến phòng không.
Kết hợp chặt chẽ với thế trận phòng thủ trên từng khu vực, nhất là trên hướng biển đảo, không để bất ngờ về chiến lược và những tình huống trên không.